Hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa và hạn chế sử dụng túi ni lông khó phân hủy, góp phần bảo vệ môi trường.
Thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã triển khai thực hiện mô hình đi chợ cùng làn nhựa.
Mô hình đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo hội viên, qua đó hạn chế túi ni lông khó phân hủy thải ra môi trường.
Trước đây, chị Nguyễn Thị Hảo có thói quen đựng thực phẩm trong các túi ni lông.
Nhưng từ khi được Hội Phụ nữ các cấp tuyên truyền về tác hại của túi ni lông với sức khỏe và môi trường.
Thì chiếc làn nhựa này đã trở thành người bạn đồng hành của chị cũng như các chị em phụ nữ khác trong thôn.
Mục tiêu lớn nhất của chị em phụ nữ là đi chợ bằng làn nhựa thì nó giảm được cái tối thiểu nhất là hạn chế được cái túi ni lông để đựng thực phẩm của mình đó, nó ra ngoài môi trường, khỏi ô nhiễm môi trường. Hiện mô hình đi chợ bằng làn nhựa đã được triển khai thực hiện ở 6 xã thị trấn trên địa bàn huyện Bảo Thắng.
Và đã có gần 1.000 chiếc làn nhựa được phát cho chị em sử dụng thay thế túi ni lông.
Cùng với mô hình đi chợ bằng làn nhựa, Hội phụ nữ các cấp trên địa bàn huyện còn có nhiều mô hình đóng góp tích cực.
Trong việc bảo vệ môi trường sống và sức khỏe cộng đồng.
Thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục là vận động các hội phụ nữ các xã cũng như là chỉ đạo đến các vận động các hội viên.
Là tiếp tục thực hiện cái mô hình này.
Thay bằng có thể thay đổi bằng nhiều hình thức và có thể là vấn đề là vệ sinh môi trường là cũng thay.
Vẫn nói là một bông hoa thì thay bằng cái việc là một cái túi ni lông để làm sao cho hạn chế cái rác thải.
Phong trào đi chợ bằng làn nhựa tuy là hành động nhỏ nhưng lại mang ý nghĩa lớn, góp phần bảo vệ môi trường.
Với thông điệp, mỗi người đều có thể sống sao cho bớt rác và nhiều hoa mỗi ngày từ những phần việc bé nhỏ của mình.